Hơn 5 kg thuốc lắc trị giá hơn 2,5 tỷ đồng là vật chứng trong chuyên án ma túy vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Đây là số lượng thuốc lắc lớn nhất mà công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Trường, Lê Thị Thu Huyền và Võ Ninh.
Vào ngày 9 tháng 9, Võ Ninh bị bắt quả tang tàng trữ trái phép chất ma túy tại khu phố 3, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, thu giữ 350.
Bảy viên thuốc lắc. Ninh khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy trên y mua của Trường với Huyền với giá là 20 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, công an tỉnh Đồng Nai bắt và khám xét nơi ở của Trường và Huyền, thu giữ gần 10.000 viên thuốc lắc loại MDMA có trọng lượng hơn 5 kg cùng nhiều hung khí tự chế.
số ma túy trên trường mua về phân lẻ bán cho người nghiện ở tỉnh đồng nai và các tỉnh phía nam
Nghiện ở tỉnh Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.